Thi thể cháu Nghĩa có một số dấu hiệu nghi bị sát hại, đồng thời cơ quan công an cũng đã phát hiện một con dao gọt hoa quả ở gần thi thể nạn nhân. Do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm dẫn đến việc chém tình địch trọng thương, hai đối tượng vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt giữ vào chiều qua.
Bước đầu cơ quan công an xác định Lê Đăng Sang và Đinh Văn Thái nạn nhân cùng có tình cảm với một người con gái và đã nhiều lần xảy ra xô xát.
Khoảng 8 giờ ngày 8 tháng 7, Sang và Thái hẹn nhau để nói chuyện. Sang rủ thêm Nguyễn Văn Tiến mang theo một con dao và một cây dựa dài gần 1 mét.
Khi đến điểm hẹn, Thái cũng thủ sẵn hai con dao dài khoảng 60 cm. Vừa gặp, hai bên đã lao vào chém nhau, hậu quả.
Thái bị hai đối tượng chém nhiều nhát vào cánh tay, phải nhập viện cấp cứu. Nhận được tin báo, lực lượng công an tiến hành xác minh và bắt giữ được Sang và Tiến khi cả hai đang ẩn náu tại một phòng trọ trên địa bàn.
Ba đối tượng cùng phạm tội về ma túy vừa bị lực lượng công an Quảng Nam và Thanh Hóa bắt giữ. Thông tin chi tiết các vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Điều tra mở rộng chuyên án ma túy liên quan đến đối tượng Lê Tấn Thanh bị bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép gần 1 kg ma túy đá.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan là Nguyễn Hoàng Minh Anh, chú thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ 30 gam ma túy đá, 35 viên thuốc tân dược và nhiều tang vật có liên quan.
Trước đó tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Hoàng Sơn, chú quận Đống Đa, Hà Nội về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng trên đều đã có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại Thanh Hóa, sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an huyện Tĩnh Gia đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Thị Thủy, chú xã Mai Lâm, đang bán trái phép chất ma túy cho các con nghiện.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ hơn 20 gam ma túy các loại, gồm heroin, ma túy đá, ketamin cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Được biết Lê Thị Thủy là đối tượng đã có nhiều.
Nhiều tiền án về tội mua bán ma túy, vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Là đối tượng nghiện ma túy và đã từng có một tiền án về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản, cuối năm 2015 mới được mãn hạn tù trở về địa phương.
Tuy nhiên không tu chí hoàn lương mà tiếp tục ngựa quen đường cũ, đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 6 tháng 7, khi đi đến trước số nhà 562/62 đường Trần Phú, phường 5 thành phố Vũng Tàu, Lê Hồng Phong trú tại phường 5 thành phố Vũng Tàu phát hiện xe máy của anh Đặng Văn Lộ dựng trước nhà không có người trông coi.
Phong liền phá khóa rồi nổ máy tẩu thoát. Sau khi trộm được, đối tượng này mang xe máy đến một tiệm cầm đồ trên đường Nguyễn An Ninh, phường Thắng Nhì, thế chấp lấy 700.000 đồng mua ma túy đá sử dụng.
Hiện vụ án đang được công an thành phố Vũng Tàu tiếp tục điều tra.
Từ đầu năm 2017 đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh tiếp nhận đơn trình báo của một số công dân trên địa bàn tỉnh về việc bị một số đối tượng chiếm đoạt quyền sử dụng Facebook của bạn bè và người thân, thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền bị chiếm đoạt là 150 triệu đồng. Mà chúng ta đã đưa được hai đối tượng. Ngày 2 tháng 7 năm 2017, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị tiến hành xác minh rà soát các đối tượng, địa bàn.

từ đầu năm hai nghìn mười bảy đến nay phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh hà tĩnh tiếp nhận đơn trình báo của một số công dân trên địa bàn tỉnh về việc bị một số công dân trên địa bàn tỉnh
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Trường, sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại lô M8, đường số 17 Bắc Trần Huỳnh, khóm 7, phường 1, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.

cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh bạc liêu đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng
Thời sự truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.